Thủ tướng chỉ đạo phấn đấu rút ngắn tiến độ đưa vào khai thác nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất.
Trước ngày 30 tháng 4 năm 2025 và sân bay Long Thành là trong 6 tháng đầu năm 2025.
Đó là nội dung thông báo kết luận của Thủ tướng Phạm Minh Chính trong chuyến công tác kiểm tra.
Và làm việc về tình hình triển khai các công trình, dự án trọng điểm ngành giao thông.
Vừa được Văn phòng Chính phủ ban hành.
Về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1, Thủ tướng đánh giá.
Đến nay, có nhiều chuyển biến rất tích cực.
Thủ tướng chỉ đạo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV quán triệt đến các đơn vị liên quan.
Từng cán bộ, kỹ sư, công nhân, xác định rõ năm 2024 là năm tăng tốc.
Năm 2025 là năm bứt phá để 6 tháng đầu năm 2026 tập trung hoàn thiện, bàn giao đưa vào khai thác.
Thủ tướng giao các bộ ngành khẩn trương triển khai các dự án thành phần.
Bảo đảm hoàn thành đồng bộ với các hạng mục chính của sân bay Long Thành khi đưa vào vận hành khai thác.
Về dự án ga hành khách T3 sân bay Tân Sơn Nhất, Thủ tướng đánh giá.
ACV đã có nhiều nỗ lực để triển khai dự án đáp ứng tiến độ.
Do đó, nhu cầu đưa dự án vào khai thác sớm là rất cần thiết nhằm giảm tải cho nhà ga T1.
Vì vậy, cần phấn đấu rút ngắn tiến độ, hoàn thành và đưa vào khai thác trước ngày 30 tháng 4 năm 2025.
ACV khẩn trương thực hiện rà soát, nghiên cứu phương án kết nối giữa ba nhà ga tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Để đảm bảo thuận tiện, lưu thoát nhanh, không gây ách tắc cục bộ.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo các cơ quan, đơn vị khẩn trương triển khai, sớm hoàn thành.
Tuyến đường cao tốc kết nối nhà ga T3 trong năm 2024 để phục vụ vận hành, khai thác nhà ga T3.